Trước phản ánh của người dân về hóa đơn tiền điện tăng mạnh trong tháng 4 năm 2000.
Mới đây, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN thừa nhận hóa đơn tiền điện tăng 35%.
Theo EVN, tác động của việc điều chỉnh giá bán điện được Bộ Công Thương công bố vào ngày 20 tháng 3.
Cùng với số ngày sử dụng điện nhiều hơn, kỳ ghi chỉ số là 31 ngày so với 28 ngày tháng trước.
Nên lượng điện năng tiêu thụ tăng 10,7.
Như vậy, kết hợp các yếu tố điện sử dụng tăng theo quy luật hàng năm vào những tháng hè khoảng 16%.
Cộng với việc giá bán điện điều chỉnh 8,35 đến 8,3.
Làm tổng số tiền điện của kỳ hóa đơn tháng 4 năm 2019 của các hộ dân phải trả tăng hơn so với tháng trước.
Ít nhất trên 35.
Tính đến ngày 26 tháng 4, thống kê về hóa đơn tiền điện của các hộ gia đình tại hai thành phố lớn nhất cho thấy.
Tại Hà Nội có 57,2% khách hàng sử dụng điện sinh hoạt.
Có mức điện năng sử dụng.
Tháng 4 năm 2019 tăng trên 30% so với tháng 3 năm 2019.
Tỷ lệ này tại thành phố Hồ Chí Minh là trên 47,1%.